Sử dụng giấy phép lái xe ô tô giả mua trên mạng xã hội.
Một lái xe trú tại thành phố Hải Phòng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương phát hiện.
Khi chạy quá tốc độ trên quốc lộ 5, địa phận xã Tuấn Việt, huyện Kim Thành.
Quá trình kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 15C 32040 vi phạm lỗi chạy quá tốc độ quy định.
Lái xe là Đinh Văn Linh sinh năm 1989, trú tại thành phố Hải Phòng.
Xuất trình một giấy phép lái xe ô tô hạng D do Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng cấp.
Qua kiểm tra và đối chiếu dữ liệu, tổ công tác phát hiện giấy phép lái xe có dấu hiệu giả mạo.
Tiến hành làm việc, lái xe Linh khai nhận sử dụng thông tin của bản thân.
Để mua giấy phép lái xe giả qua mạng xã hội Facebook với giá 4 triệu đồng.
Mục đích sử dụng để điều khiển xe và khi cần sẽ xuất trình để tránh việc bị lực lượng chức năng xử phạt.
Vì không có giấy phép lái xe.
Trạm kiểm soát giao thông ngã Ba Hàng đã lập biên bản vụ việc.
Bàn giao Linh cùng tăng vật và phương tiện cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Thụ lý điều tra theo thẩm quyền.